Với mục tiêu chuyển hướng từ nghề cá nhân dân sang nghề cá có trách nhiệm để phát triển hiệu quả và bền vững.
Sau gần một năm đi vào thực hiện, Luật Thủy sản năm 2017 đang bộc lộ những bất cập, những điểm nghẽn.
Triển khai luật thủy sản 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành thông tư quy định về thuyền viên tàu cá.
Theo đó, trong quá trình sản xuất, tàu cá có chiều dài từ 12 mét trở lên.
Phải có ít nhất một máy trưởng chịu trách nhiệm về kỹ thuật máy móc trên tàu để đảm bảo tàu cá hoạt động an toàn, hiệu quả.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều tàu có chiều dài từ 12 mét trở lên khi ra khơi đều không có máy trưởng.
Bên cạnh đó, việc thiếu nguồn nhân lực khi ra khơi cũng là một trong những khó khăn khi thực thi luật thủy sản. Những người có sức khỏe, có đủ điều kiện để lao động thì coi như là bây giờ là họ đi Hàn Quốc và đi các nước làm ăn hết cả. Cho nên còn một số còn lại nữa thì cái chất lượng lao động nó không đạt là một, thứ hai nữa bây giờ những người còn lại đây là họ muốn.
Đưa mức lương lên cao. Luật Thủy sản 2017 đã cụ thể nhiều khuyến nghị của Ủy ban châu Âu về thẻ vàng thủy sản đối với Việt Nam.
Tuy nhiên, việc truy xuất nguồn gốc hải sản ngư dân khai thác được ở các cảng cá khi tàu cập bờ.
Nhiều địa phương chưa thực hiện được bởi nhiều khó khăn.
Các cái thiết bị Movimar có một số chủ tàu lại bị hư hỏng.
Rồi là không có kinh phí để sửa chữa.
Cái thứ hai nữa là một số chủ tàu là cũng chây ì.
Họ có cái ý định là tham gia cái vùng biển đánh bắt cá bất hợp pháp rồi thì họ tắt máy.
Do vậy mà ở trạm bờ là không thể mà kiểm tra cái thời giờ được.
Vấn đề thứ ba nữa là một số các chủ tàu là khi mà truyền cái tín hiệu về trạm bờ thì có nhiều khi là bị nghẽn.
Nguồn gốc của thủy sản khai thác về, hải sản khai thác về.
Thì cái việc ghi chép đánh giá thì như cái báo cáo mới đạt được khoảng 20.
Như thế có nghĩa là gì?
Cái việc mà truy xuất được nguồn gốc, đánh bắt ở các cái khu vực theo cái yêu cầu của EC là chúng ta vẫn chưa đạt được.
Quy định về đầm quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Theo đó, quyền đồng quản lý được quy định rõ gồm ngăn chặn đối với các hành vi vi phạm hành chính về tuần tra, kiểm tra, kiểm soát để bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Quy định trên.
Nhằm xã hội hóa nghề cá, hướng đến nghề cá có trách nhiệm, ngăn chặn khai thác tận diệt nguồn lợi hải sản, hướng đến phát triển nghề cá bền vững.
Tuy nhiên, nạn tận diệt hải sản bằng các nghề giã cào đơn, giã cào đôi, thuốc nổ, sung điện vẫn diễn ra.